Chị Bích Liên này, dường như là miền Bắc đang bước vào giai đoạn giao mùa.
Khi mà chúng ta có thể cảm nhận rất là rõ nét việc là không còn nóng bức nữa, đúng không ạ?
Vâng, có lẽ là quý vị cũng sẽ cảm nhận được điều này đấy ạ.
Thưa quý vị, khu vực miền Bắc trong đó có thủ đô Hà Nội thì đang bước vào giai đoạn giao mùa.
Chính vì vậy mà cái khoảng thời gian nóng trong ngày nó sẽ giảm bớt xuống.
Nắng nóng thì chỉ tập trung vào trưa và đầu giờ chiều thôi ạ.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Tuy nhiên trời sẽ có lúc mưa lúc nắng và dự báo là thứ sáu này sẽ còn mưa cả ngày đấy ạ.
Chính vì vậy nên là quý vị cần phải có những cái biện pháp để bảo vệ sức khỏe.
Như là sử dụng các thực phẩm tăng sức đề kháng và đeo khẩu trang khi ra đường.
Bởi tiết trời giao mùa rất dễ khiến cho chúng ta mắc những bệnh như là cúm hay là viêm họng.
Còn thời tiết ở Trung Bộ thì sao khi mà nghe nói là chuẩn bị bước vào một giai đoạn nóng mới ạ?
Trái ngược với khu vực miền Bắc thì khu vực Trung Bộ sẽ bước vào một đợt nắng nóng mới trong tuần này.
Và nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 37 độ C, trong khoảng từ 34 cho đến 37 độ.
Và dự báo là đợt nắng nóng này sẽ kéo dài cho đến hết tuần sau ạ.
Vâng, xin cảm ơn chị Bích Liên với những chia sẻ về thời tiết vừa rồi.
Nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.